Theo trang tin agactive.ti của Đức, ngày 5 tháng 4, ngày càng nhiều nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU yêu cầu khối này thúc đẩy gói trừng phạt thứ 5 nhằm vào Nga.
Cụ thể, lệnh trừng phạt thương mại theo yêu cầu gần đây của Ba Lan đã sẵn sàng được thảo luận trở lại.
Mặc dù các nhà lãnh đạo EU vẫn còn chia rẽ về vấn đề nhập khẩu khí đốt.
Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh diễn ra từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 3.
Các nhà lãnh đạo EU đã không quyết định về gói trừng phạt thứ năm và nói rằng điều này sẽ được kích hoạt nếu Nga vượt qua ranh giới đỏ.
Trong khi đó, ngày 4 tháng 4, Đức và Pháp lần lượt thông báo quyết định trục xuất tổng cộng 75 nhà ngoại giao Nga khỏi hai nước này.
Sau Đức và Pháp, Đan Mạch ngày 5 tháng 4 công bố quyết định trục xuất 15 nhà ngoại giao Nga được cho là nhân viên tình báo ngầm.